Mực nước lũ đầu nguồn đồng bằng sông Cửu Long đang lên, tận dụng nước lũ về, nhiều tỉnh đầu nguồn như Đồng Tháp, An Giang đang cho xả lũ nhằm lấy phù sa vào đồng ruộng, đồng thời tiêu diệt mầm bệnh, hạn chế dịch hại, góp phần cải tạo đất trồng trọt.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Đồng Tháp phối hợp cùng các huyện thị khuyến cáo nông dân tận dụng nước lũ đang về, tiến hành xả lũ gần 90.200 ha đất trên địa bàn tỉnh.
Thời gian bắt đầu xả lũ từ nay đến khoảng giữa tháng 10 năm 2019, chiều sâu mực nước xả lũ từ 40 đến 80 cm. Sau thời gian xả lũ sẽ tiến hành bơm, rút nước để xuống giống lúa đông xuân hai nghìn.
Tuy nhiên, tỉnh Đồng Tháp lưu ý các khu vực xả lũ phải đảm bảo an toàn, không ảnh hưởng đến vườn cây ăn trái, hoa màu, nhà cửa của người dân, đồng thời không ảnh hưởng đến những nơi đang canh tác lúa thu đông.